Hiện nay, kết hôn cận huyết tuy đã giảm nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ tái diễn trở lại ở một số dân tộc trong vùng dân tộc thiểu số.
Phổ biến là tình trạng kết hôn giữa con cô với con cậu, con dì với con chú, bác.
Kết quả điều tra thu thập thông tin của Ủy ban Dân tộc và Tổng cục Thống kê cho thấy.
Tỷ lệ hôn nhân cận huyết năm 2018 của 53 dân tộc thiểu số là 5,6 phần nghìn.
Giảm 0,9 phần nghìn so với năm 2017.
Trong đó, tỷ lệ hôn nhân cận huyết của dân tộc Chứt năm 2014 là 16,8 phần nghìn.
Năm 2018, hôn nhân cận huyết gia tăng ở một số dân tộc thiểu số như là.
Chí từ 10,1 phần nghìn tăng lên 30,8 phần nghìn.
Bru Vân Kiều 14,3 phần nghìn tăng lên 28,6 phần nghìn.
Lô lô 8.
Ba phần nghìn tăng lên 22,4 phần nghìn.
Giao Tre là một bản dân tộc thiểu số đặc biệt trên địa bàn xã Hương Liên, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện nay, bản có 43 hộ với 150 nhân khẩu là người dân tộc Chứt sinh sống.
Họ vốn là một nhóm người sống nhiều năm trong hang hốc đá của ngọn núi Ca Đay.
Tách biệt với cuộc sống văn minh.
Từ năm 1958, đồng bào được bộ đội biên phòng phát hiện.
Và cùng cấp ủy chính quyền địa phương vận động đưa về định cư tại bản Rào Tre.
Chúng tôi cũng ý thức được rằng là nếu không có sự quan tâm đặc biệt của hệ thống chính trị.
Thì dân tộc Chứt sẽ khó được bảo tồn.
Và chính vì vậy mà trong lãnh đạo chỉ đạo nói chung của tỉnh.
Cũng như của huyện Hương Khê hết sức quan tâm.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi để bà con dân tộc Chứt được giao lưu.
Được tiếp cận với.
Những cái điều kiện thuận lợi của tỉnh cũng như của huyện Hương Khê.
Những năm qua, tỉnh Hà Tĩnh đã có nhiều chính sách an sinh xã hội.
Bảo đảm sinh kế cho người dân tộc Chứt tại bản Rào Tre.
Đặc biệt, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh ban hành đề án.
Phát triển đồng bào dân tộc Chứt tại bản Rào Tre đến năm 2000.
Nếu như năm 2014 thì đồng bào dân tộc Chứt ở bản Rào Tre chỉ có diện tích đất ở và canh tác là 2,5 ha.
Thì hiện nay diện tích đất ở và đất canh tác đã cấp cho đồng bào dân tộc là 80 ha.
Thứ hai là đồng bào dân tộc Chứt thì là trước đây chẳng hạn thì vấn đề sinh sống thì hoàn toàn phụ thuộc vào cái nguồn hỗ trợ cấp của nhà nước.
Thì hiện nay thì là đồng bào dân tộc Chứt ở bản Rào Tre được sự giúp đỡ của các cấp các ngành bộ đội biên phòng.
Là cấp ủy chính quyền nhân dân ở xã Hưng Liên thì hiện nay đồng bào đã biết là sản xuất lúa nước.
Đã biết là trồng cây ăn quả, trồng cây lâm nghiệp, chăn nuôi gà, chăn nuôi lợn để lấy nâng cao cái đời sống.
Đặc biệt, tình trạng hôn nhân cận huyết thống đã được khắc phục một bước đáng kể trong đồng bào dân tộc Chứt.
Trước đây chưa biết anh giết em, chưa biết ruột thịt.
Chế truyền thống là đang lộn xộn.
Lúc đó mình sinh đẻ là khó khăn.
Khó khăn họ chưa hiểu.
Đó là cái tục cái tê, tục của thời xưa.
Chờ mà từ các chú bộ đội biên phòng vào.
Chị ta cái truyền thống chị ta cũng giảm.
Giảm cũng chưa được 5% chứ cũng được.
Tuy nhiên, người Chứt ở bản Rào Tre vẫn đang phải đối mặt với tình trạng tái hôn nhân cận huyết.
Do sự mất cân bằng giới tính, hủ tục.
Và những định kiến xã hội vẫn chưa được xóa bỏ hoàn toàn.
Năm trở về trước á.
Thì như chúng ta đã biết.
Thì là cái cảnh huyết thống của dân bản chúng ta thường là xảy ra thì ở tại dân bản cùng một năm cùng vài ba cặp.
Đã xảy ra nhưng mà 15 năm là 15 năm là 20 năm trở lại đấy thì có phần là giảm.
Nhưng mà cái này ta cũng phải làm tốt công tác tuyên truyền cho con cháu.
Đây là lứa tuổi thanh niên trước khi xây dựng gia đình.
Là không được là yêu nhau.
Rồi không được lấy nhau trong cái vấn đề anh em.
Rồi là con gì lại con bác, con cậu lại con no.
Tao sẽ tham mưu cho các cấp.
Cố gắng làm những cái con đường để cho con cháu ta đi lại.
Vừa là phát triển kinh tế vùng miền.
Giữa phía nam của Hà Tĩnh và phía bắc của Quảng Bình.
Mà về vấn đề phát triển kinh tế.
Giao lưu văn hóa giữa hai vùng miền.
Đấy là một trong những con đường.
Có thể là một cái cầu nối tình duyên cho đồng bào dân tộc Chứt ở Hà Tĩnh.
Cũng như đồng bào Chứt ở Quảng Bình.
Thì qua đây.
Thì đồng chí Mận đưa vào cái nghị quyết trong 6 tháng cuối năm.
Theo kết quả điều tra thu thập thông tin về thực trạng kinh tế xã hội của 53 dân tộc thiểu số năm 2000.
Của Ủy ban Dân tộc và Tổng cục Thống kê.
Dân tộc Chứt có tổng số.
Hơn 7.500 người trên cả nước.
Người Chứt sống chủ yếu ở huyện Minh Hóa.
Tỉnh Quảng Bình.
Và huyện Hương Khê.
Tỉnh Hà Tĩnh.
Ý tưởng xây dựng con đường dài 30 km.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội.
Kết nối dân tộc Chứt ở hai tỉnh.
Đã được đề xuất.
Nhằm khắc phục tình trạng hôn nhân cận huyết thống.
Song chưa trở thành hiện thực.
Con đường này là.
Bây giờ đang còn chưa thông xuôi ở đất tỉnh Quảng Bình là.
Rất là khó khăn cho đồng bào.
Bán rau tre.
Tôi cũng mong muốn là.
Để con đường này.
Để làm xong xuôi.
Để cho giữa Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Thì có thông xuôi.
Để cho trai gái bên Quảng Hà Tĩnh.
Đi sau Quảng Bình.
Để mà tránh hôn nhân cận huyết.
Bên cạnh giáo dục truyền thống.
Tôi nghĩ cũng có thể có những biện pháp.
Cơ học cũng được.
Biện pháp liên thông.
Tôi nghĩ là tìm hiểu xem ở trong nước ta.
Thậm chí là ở nước ngoài.
Nước bạn Lào chẳng hạn.
Họ có dân tộc Chứt không?
Thì mình nên có những giải pháp quốc gia.
Giải pháp quốc tế.
Để cho họ có quan hệ về huyết thống với nhau.
Để mà tiếp tục duy trì cái đồng bào người Chứt này.

Thực hiện thắng lợi chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Là nhiệm vụ trọng tâm của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Của các cấp các ngành.
Từ trung ương đến cơ sở.
Trước yêu cầu của giai đoạn mới.
Với những thời cơ và thách thức đan xen.
Việc phát huy cũng như giải quyết đúng đắn các vấn đề dân tộc.
Trong đó có bảo vệ dân tộc thiểu số.
Có nguy cơ suy giảm giống nòi.
Mang ý nghĩa quan trọng.
Đối với công cuộc đổi mới toàn diện đất nước.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.